Thưa quý vị, từ 0 giờ ngày hôm nay 11 tháng 7, giá xăng giảm hơn 3.000 đồng mỗi lít.
Đây là tin vui đối với người tiêu dùng trong nước và các doanh nghiệp vận tải.
Vì thực tế khi giá xăng dầu tăng cao thì một số đối tượng là người dân, nông dân.
Nhất là những người có thu nhập thấp như là nông dân, ngư dân đánh bắt thủy hải sản.
Đã bị tác động lớn dẫn đến phải thu hẹp hoạt động sản xuất kinh doanh và chi tiêu hàng ngày.
Vâng, cụ thể thì ngư dân bị ảnh hưởng thế nào đến biến động giá xăng dầu và đối tượng này cần sử dụng?
Cần sự hỗ trợ thế nào thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị nội dung này trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Quý vị đang theo dõi An ninh toàn cảnh và cảm ơn đã đồng hành cùng chúng tôi trong khung giờ quen thuộc.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa.
Hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sáng ngày 10 tháng 7, trên mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh xô xát giữa một nhóm ba người đàn ông.
Cùng hai du khách người nước ngoài tại phố Hàng Buồm.
Qua điều tra ban đầu, công an quận Hoàn Kiếm xác định vụ việc xảy ra vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 10 tháng 7.
Mâu thuẫn xảy ra khi hai người ngoại quốc vào xin lửa để hút thuốc dẫn tới ẩu đả.
Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội đang xác minh làm rõ, xử lý nghiêm vụ việc.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Giang.
Công an huyện Việt Yên phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động đã tiến hành kiểm tra quán bar The Light.
Phát hiện có 224 người đang tụ tập trong quán, nhiều người có biểu hiện sử dụng ma túy.
Cơ quan công an bắt quả tang tại chỗ 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và nhiều người sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 10 tháng 7, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 29 người dương tính với chất ma túy.
Tại quán bar vip lăng tại khu phố 7 phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có 180 khách đang hát nhảy, thu giữ nhiều viên nén, gói ni lông chứa chất màu trắng nghi là ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đang củng cố hồ sơ xử lý 29 đối tượng.
Liên quan đến một sới bạc dưới hình thức đá gà.
Chín đối tượng bị bắt khi đang cá độ và xem đá gà tại bãi đất trống trên đường Hàn Mặc Tử, phường Vĩ Dạ.
Thu giữ tại sới bạc và trên người các đối tượng gần 55 triệu đồng cùng các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc. Thưa quý vị, mạng xã hội là nơi thông tin đến được với tất cả mọi người và chúng tôi vẫn thường cảnh báo là việc chia sẻ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng xã hội luôn tiềm ẩn không.
cùng các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bảo
Sau mỗi kỳ thi và kết thúc năm học là thời điểm nở rộ phong trào.
Phụ huynh khoe bảng điểm, thành tích của con lên mạng xã hội.
Tuy nhiên thì hành động này của các phụ huynh năm nào cũng đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều.
Bởi nó không chỉ để lộ thông tin của con mà còn vô tình tạo áp lực lớn và gây bất lợi cho trẻ.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Kết thúc năm học cũng là lúc thành tích học tập của con trẻ được không ít các bậc phụ huynh đăng tải trên mạng xã hội.
Phần lớn các bài viết khoe điểm đều trưng ra bảng điểm ngập tràn điểm 9, 10 với nhận xét học sinh chăm ngoan, học giỏi.
Nhiều người cho rằng đó là việc làm bình thường, thậm chí là tốt.
Việc chia sẻ thành công của con là tạo động lực cho con, đồng thời cũng là niềm hãnh diện chính đáng của bố mẹ.
Có ý kiến lại không ủng hộ việc làm này vì cho rằng việc cha mẹ đăng tải những hình ảnh này giống như chính mình đang khoe thành tích.
Có thể tạo áp lực cho con và các bạn.
Ở năm học sau, thậm chí bị so sánh với con nhà người ta.
Theo quan điểm cá nhân, đó là một dạng bạo hành tạo áp lực cho con nhỏ.
Mọi thứ khoe trên mạng xã hội đều là con dao hai lưỡi.
Giờ cái này thành trào lưu phổ biến trên mạng rồi, chẳng hiểu các phụ huynh nghĩ gì khi đưa điểm số của con mình cho người khác xem.
Nó sẽ làm ảnh hưởng rất nhiều tâm lý cho trẻ nhỏ.
Khi nào người lớn bỏ được căn bệnh thành tích quái ác này?
Thì khi đó mới có được những tài năng đúng nghĩa.
Nhiều cư dân mạng cảm thấy bực bội khi mở mạng xã hội là thấy cha mẹ khoe giấy khen thành tích của con.
Theo chuyên gia tâm lý, các bậc cha mẹ cần lưu ý, khen thưởng các con là việc rất cần thiết.
Nhưng nên cân nhắc khen thưởng con trẻ trong phạm vi riêng tư của gia đình, người thân.
Mạng xã hội là nơi thông tin đến được với tất cả mọi người.
Đôi khi việc đem thông tin cá nhân lên mạng xã hội.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro không lường trước được.
Việc khoe khoang thành tích của con vô hình chung đã tiếp sức nuôi dưỡng cho bệnh thành tích.
Và gây ra nhiều hệ lụy, thậm chí một số kẻ xấu lợi dụng thu thập thông tin.
Hồi bé mình cũng áp lực dã man vì hàng xóm suốt ngày sang so sánh điểm.
Đó là chưa kể khi ảo tưởng quá mức, con trẻ sinh ra kiêu căng, tự tin thái quá, đánh mất động lực cố gắng.
Và khi nhận ra sự thật, bao giờ cũng là những cú sốc khó chấp nhận được.
Mong tất cả phụ huynh đừng vì thành tích và mấy cái giấy khen vớ vẩn mà gây áp lực với con mình.
Đăng hay không là quyền của mỗi người.
Chỉ có điều, mỗi phụ huynh cần biết con mình năng lực nhận thức học tập ở mức nào để tiết chế hành động sao cho hợp lý.
Cư dân mạng cho rằng kiến thức, kỹ năng mới là mục đích thực sự của giáo dục.
Vì vậy, mỗi người, mỗi gia đình cần có trách nhiệm chung tay xây dựng một nền giáo dục thực chất và tiên tiến.
Cân nhắc từ những hành động nhỏ nhất, tưởng chừng như vô hại là khoe thành tích của con trên mạng xã hội.
Hãy cho con em mình nhận thức được giá trị thực sự của việc học.
Rằng giấy khen điểm số chỉ là vỏ bọc bên ngoài.
Giá trị năng lực bản thân mới đi cùng các em suốt đời.
bạn nghĩ sao về việc khoe thành tích học tập của con trẻ lên mạng xã hội
Là ghế nhựa, trụ bê tông, xe bò, thùng rác, muôn kiểu chướng ngại vật được đặt dưới lòng đường.
Để ngăn ô tô dừng đổ trước nhà.
Cuộc chiến giành lòng lề đường tại trung tâm thành phố Đà Nẵng vẫn luôn âm ỉ trong thời gian qua.
Nhưng gần đây lại trở nên gay gắt hơn khi số lượng đăng ký ô tô liên tục tăng cao.
Chủ phương tiện khổ sở, đỏ mắt tìm không ra chỗ đậu xe.
Trong khi đó, một bộ phận không nhỏ người dân vì cần mặt tiền để buôn bán.
Lối ra vào mà ngang nhiên chiếm lòng đường thành của riêng. Người dân họ không.
Muốn xe đậu thì họ nói tiếng thì mình đi chỗ khác mình tìm, nhưng mà như vậy nếu mà một nhà được chứ nhiều nhà như vậy thì không có chỗ nào để đậu thì đó là một bài toán của thành phố chứ không có riêng gì cho ai. Một nhà, hai nhà, rồi cả tuyến phố.
Đầu đầu cũng nhan nhản những vật cản dưới lòng đường.
Không chỉ gây mất mỹ quan đô thị mà còn vô cùng nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Tuyến đường.
Nhiều chỗ để đá để đồ cũng nguy hiểm, nhiều người chạy xe máy con nít.
Đi xe đạp đồ cái nó cũng nguy hiểm, cái đó mình cũng nên phản ánh.
Anh sợ chỉ sợ là gây tai nạn, anh để ra cản trở.
Nhiều khi họ đi xe máy hoặc xe đạp đi.
Họ đi sát sát sát cái phía trong đây nè, họ hay đi sát sát trong đây nè.
Không để ý hoặc là dễ gây tai nạn.
Cái đó anh cũng mong là coi như là bỏ cái nó đi.
Ngay cả nơi được quy định là vị trí dừng xe của các phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Cũng được đánh dấu là khu vực không được dừng đổ bằng hai trụ bê tông như thế này.
Đôi khi tài xế dù bức xúc vẫn im lặng, tìm nơi đậu khác vì không muốn xảy ra tranh cãi.
Đường đã có vạch để cho người đỗ xe thì người ta có quyền đỗ xe trên đó.
Theo đúng quy định và pháp luật của nhà nước.
Còn tự ý người dân để ra như thế để cho xe không đậu.
Hoặc là cản trở cái việc đi lên đi xuống của người ta.
Thì người ta phải có cách khác.
Chứ không thể là đem tất cả vật dụng ra để chặn.
Để làm lối đi cho quán hoặc là cho nhà thì nó là không nên, nó không đúng.
Cũng có nhiều trường hợp là giữa người lái xe và chủ nhà đã có xích mích với nhau.
Có thể là đụng tay đụng chân nhau cũng vì lý do là để vật cản trước nhà.
Vì người ta tới người ta đổ thì người ta sinh hoạt nhẹ người ta đi thôi.
Chứ không có là làm chi lâu dài lắm.
Nhưng mà có nhiều người họ thiếu tế nhị, người ta ra người ta hùng hổ như vậy.
Cũng tội cho những người mà có chủ phương tiện xe.
Thế nhưng nói đi cũng phải nói lại, mặc dù việc tự ý đặt vật cản.
Viết biển cấm đậu xe là không đúng quy định.
Nhưng những nhà có mặt tiền, đặc biệt là các hộ kinh doanh.
Cũng có những nỗi khổ riêng.
Đậu mà 5-10 phút hoặc là mấy nửa tiếng rồi chi mình có công việc gì mình đi.
Thì đậu vô tư.
Cái đây cứ tới giống như nhà họ, họ đậu cả ngày cả đêm.
Tôi đổ hàng tôi đâu có chỗ đổ hàng đâu, nhà đây chứ không có chỗ đổ hàng tới.
Làm đang được mà không đuổi đi, mà bây giờ mà mình vẫn tiêu cực thì hắn lại ra cái chuyện này nọ.
Mà hồi đầu họ không biết ý kiểu như đó.
Làm như bãi đậu xe, đậu mấy ngày mấy đêm luôn.
Không biết đường mô tìm, không để số điện thoại cho tìm luôn, muốn chết luôn.
Đó đầu bên này chiếc mà không để cho chị xe đi bộ, xe đạp dắt vô cũng không được, đi bộ vô là được.
Chỉ nói hắn chữ tục chữ thề.
Chị mong muốn cho tránh cái quán của chị ra thôi. Đó, chị để khu vực cái quán chị cho mấy, chị đâu để nhiều đâu.
Việc người dân tự ý đặt biển cấm chướng ngại vật dưới lòng đường cần sớm được các ngành chức năng chấn chỉnh để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như trả lại hình ảnh cho một thành phố văn minh.
Tuy nhiên, chủ phương tiện cũng nên ý tứ hơn trong việc dừng đổ xe để không làm ảnh hưởng đến sinh hoạt, công việc kinh doanh của người khác.
Đây là việc khá nhạy cảm và cần có sự nhường nhịn, thấu hiểu của cả hai bên để có hướng giải quyết hợp tình hợp lý nhất.
thưa quý vị khán giả tính đến ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Cả nước có 91.716 tàu cá hoạt động trên các vùng biển.
Tuy nhiên thì hiện có đến khoảng từ 40 đến 55% số tàu cá đang phải ngừng hoạt động.
Đặc biệt là các tàu cá làm nghề tiêu thụ nhiên liệu như là lưới kéo, nghề dê.
Việc làm đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến thu nhập cũng như là đời sống và an sinh xã hội của cộng đồng ngư dân.
Bên cạnh đó thì cũng tác động tiêu cực đến chuỗi cung ứng mặt hàng thủy sản cho tiêu dùng trong nước và cả xuất khẩu.
Trước tình hình này, thì Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã có ý kiến chỉ đạo về việc hỗ trợ ngư dân ảnh hưởng do giá xăng dầu tăng.
Xung quanh câu chuyện này, ngày hôm nay chúng tôi có mời đến trường quay chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long.
Vâng ạ, trước tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước tiên thì xin mời quý vị khán giả cùng ông, chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Chi phí nhiên liệu thường chiếm từ 45 đến 60% chi phí đầu vào phục vụ sản xuất cho tàu cá khai thác thủy sản.
Trong khi đó, giá dầu diesel 0,05 s, nguyên liệu chính cho tàu khai thác thủy sản, từ tháng 12 năm 2021 đến nay đã tăng lên khoảng 65.
Theo tính toán, chi phí nhiên liệu để đảm bảo cho hoạt động khai thác thủy sản bình thường tăng thêm khoảng 3.776 tỷ đồng một tháng.
Ngoài ra, do giá nhiên liệu tăng nên giá các mặt hàng khác phục vụ cho hoạt động khai thác thủy sản tăng theo từ 10 đến 15%, kéo theo chi phí đầu vào tăng từ 35.
Trong khi giá bán hải sản tăng không đáng kể. Những khó khăn trên dẫn đến tình trạng 40-50% tàu cá phải ngừng hoạt động.
Đặc biệt, các tàu cá làm nghề tiêu thụ nhiều nhiên liệu như lưới kéo, nghề rê.
nó sẽ làm nên rẻ thương và tốt hơn dù giá có thể còn ứng cấp
một thứ điều mà sự di chuyển của các loại sáng giẩu lấy của các loại sáng giẩu đã tăng những loại sáng giẩu đã tăng
Nghĩa là cá nằm trên cạn thì có chờ chết thôi. Nếu mà dừng hoạt động thì chết ngay, mà tiếp tục hoạt động thì sẽ chết dần chết mòn.
Thế thì trước cái thực trạng khó khăn như vậy thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã yêu cầu tất cả các bộ chức, các cơ quan chức năng.
Cụ thể là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương cũng như Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Nghiên cứu những cái phương án mà để hỗ trợ người dân.
Ta thấy hiện nay là cái người mà làm trực tiếp trong cái nghiệp thủy sản thì chiếm vào khoảng 600.000 lao động.
Còn gián tiếp phục vụ hỗ trợ cho nó thì vào khoảng 4 triệu.
Thế thì nếu mà với những cái đối tượng này mà tác động ấy thì nó ảnh hưởng rất lớn.
Thứ nhất, vấn đề đời sống, vấn đề thu nhập, vấn đề an sinh xã hội.
Nhưng ngoài ra cái việc đánh bắt cá xa bờ thì nó còn có ý nghĩa như thế này.
Thì nó ý nghĩa tới thế là bám biển, bám ngư trường.
Có nghĩa là ngoài ra thì nó là nguồn cung ứng rất quan trọng cho thủy sản.
Cho nên đối với đối tượng này mà nó bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch.
Xăng dầu tăng, nó ngừng hoạt động ấy.
Mà hoạt động bị thua lỗ thì chắc chắn ảnh hưởng nói chung đời sống trực tiếp đến họ.
Ngoài ra thì ảnh hưởng đến vấn đề an ninh hải đảo, ngư trường, vấn đề nguồn cung của xuất khẩu.
Thì đấy là một cái sự ảnh hưởng rất lớn.
Mà chính vì vậy cho nên là Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các cơ quan chức năng nghiên cứu.
Xem xét có những cái phương án cụ thể để hỗ trợ thủ tướng này vượt qua những khó khăn khi giá xăng dầu đang tăng cao.
Rõ ràng là cái việc này cũng đã tác động rất lớn như là ba cái yếu tố chính mà ông nói đó là.
Đến đời sống của ngư dân, đến an ninh hải đảo cũng như là cái cung ứng cái mặt hàng thủy sản.
Trước tình hình đó thì Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng đã có đề xuất là.
Chính sách hỗ trợ về an sinh xã hội cho ngư dân trong thời gian là 6 tháng.
Và thực hiện theo mức lương tối thiểu vùng áp dụng đối với người lao động.
Vâng ạ, theo ông thì đề xuất này sẽ có tác động như thế nào đến với ngư dân ạ?
Trước cái thực trạng này thì Bộ Nông nghiệp và Nông thôn thì cũng đã phát triển nông nghiệp.
Nông thôn thì cũng đã đưa ra cái đề xuất, có nghĩa là hỗ trợ cho cái ngư dân đánh bắt bằng cái mức.
Vùng mà người ta quy định là theo cái mức lương tối thiểu theo vùng mà theo nghị định 90 là nghị định cũ rồi.
Còn nghị định mới mà vừa ban hành ấy là nghị định 38 0222 mà nó có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7.
Ví dụ đối với cái vùng 1 chia là 4 vùng, mức lương tối thiểu đối với vùng 1.
Vùng 1 thì mức lương tối thiểu sẽ tăng lên là vào khoảng là 260.000 đồng.
Thì mức lương tối thiểu của họ sẽ là 4.680.000.
Hay là vùng 2 thì sẽ tăng lên là 240.000 và cái mức lương tối thiểu gọi là.

Vùng 3 thì cái được tăng thêm là 210.000 đồng.
Và cái mức lương tối thiểu của vùng 3 là 3.640.000.
Và cái vùng 4 thì theo cái nghị định mới thì cái được tăng thêm là 180.000.
Và cái mức lương tối thiểu là 3.250.000.
Thế thì Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thì đề nghị là hỗ trợ cho ngư dân.
Theo cái mức lương tối thiểu và tùy theo từng vùng.
Thì tôi nghĩ đây là một cái sự hỗ trợ cần thiết.
Trong cái bối cảnh, trong cái điều kiện mà giá xăng dầu tăng cao.
Làm cho chi phí họ tăng như phóng sự vừa nói.
Mà chi phí tăng cao thì lợi nhuận không có.
Mà càng ra khơi, càng đánh bắt thì càng thua lỗ.
Thế thì chỉ có cách là hỗ trợ cho họ bù lỗ bằng cái giá xăng dầu tăng.
Thì trên cơ sở đó thì đối với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ấy.
Thì người ta đưa ra một cái phương án là hỗ trợ bằng cái mức lương tối thiểu vùng.
Đối với những người ngư dân ra đánh bắt cá xa bờ.
Vâng, đó là từ phía Bộ Nông nghiệp.
Còn về phía Bộ Công Thương thì cũng đã đề xuất là.
Hỗ trợ bằng cách là trích một cái phần tiền từ nguồn ngân sách nhà nước.
Để bù lại cái chi phí xăng tăng so với đầu năm.
Vâng, và theo ông thì cái việc làm này sẽ tác động như thế nào?
Đến cái việc mà ngư dân sẽ vươn khơi bám biển.
Thế thì hiện nay vấn đề hỗ trợ cho ngư dân thì có hai phương án.
Hai cơ quan chức năng đưa ra.
Thì ngoài cái chức năng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì cái thứ hai là Bộ Công Thương.
Người ta cũng đưa ra một phương án.
Thế thì Bộ Công Thương ấy thì đưa ra một phương án.
Theo tôi nghĩ là có tính chất toàn diện hơn.
Có nghĩa không hỗ trợ cho trước mắt mà hỗ trợ cả lâu dài.
Thế thì người ta hỗ trợ là lấy từ nguồn ngân sách của nhà nước.
Có nghĩa là bù với cái mức chi phí và do giá xăng dầu tăng.
Thì chúng ta thấy là do theo tính toán thì cái giá xăng dầu tăng từ đầu năm cho đến nay.
Thì nó tăng vào khoảng trên là 3.776 tỷ.
Thế thì nguồn này lấy từ đâu? Nguồn này lấy từ ngân sách nhà nước.
Mà lấy từ ngân sách nhà nước là do cái chi phí xăng dầu.
Do cái giá xăng dầu tăng lên.
Thì ta thấy là giá xăng.
Xăng dầu trong nước thì từ đầu năm cho đến nay.
Thì nó tăng là từ 26,73% tăng lên 67.
Như vậy nó vẫn tăng thấp hơn mức gia tăng của thế giới.
Mức tăng giá xăng dầu tăng thế giới thì ta thấy đầu năm ấy thì nó tăng là 4.
Thì đến nay nó tăng là 90.
Thế thì tuy vậy tốc độ tăng giá xăng dầu trong nước vẫn cao.
Như vậy là ngư dân thì ảnh hưởng rất là lớn.
Thế thì trước cái thực trạng này thì theo tôi nghĩ là Bộ Công Thương.
người ta cũng đưa ra một cái nghị định
Đề xuất là như vậy.
Có nghĩa là lấy từ cái nguồn ngân sách nhà nước.
Mà hỗ trợ cho cái phần chi phí xăng dầu tăng lên.
Mà theo tính toán thì mỗi một tháng.
Thì cái chi phí xăng dầu là vào khoảng.
Tiêu dùng vào khoảng trên 300 triệu lít.
Mà với cái mức mà bù lỗ cho.
Thiệt hại cho vừa qua là 3.776 tỷ.
Thế thì đây là một số lượng.
Thì theo tôi nghĩ là đối với ngư dân thì cũng rất là lớn.
Nhưng chúng ta cũng phải xem xét như thế này.
Trong bối cảnh, trong hoàn cảnh hiện nay.
Thì các bộ.
Các cơ quan chức năng đưa ra là cần thiết.
Có nghĩa là người ta đưa ra chính sách hết sức là kịp thời.
Để tạo điều kiện hỗ trợ cho ngư dân.
Thế thì bên cạnh đó thì chúng ta thấy.
Cũng phải xem xét là cái nguồn lực của nhà nước.
Thì liệu khả năng có đáp ứng được hay không?
Đấy là một vấn đề.
Thế thì từ trước đến nay thì ngoài cái nguồn lực nhà nước hỗ trợ.
Thì nhà nước bằng cái hỗ.
Hỗ trợ cái gói khôi phục phát triển kinh tế.
Thì bằng rất nhiều chính sách.
Hoãn miễn giảm thuế hay là ví.
Chính sách tín dụng 2%.
Thế thì cái việc này thì đề xuất thì theo quan điểm.
Là cần thiết, nhưng vào thời điểm nào?
Vào lúc nào thì theo tôi nghĩ là.
Ngân sách nhà nước phải tính toán hết sức cụ thể.
Có nghĩa là khi nào.
Mà tất cả các công cụ khác mà anh đã sử dụng.
Coi như là hết tác dụng rồi.
Không còn có ý nghĩa nữa thì khi đó.
Mới sử dụng ngân sách nhà nước, nhưng đồng thời.
Cũng phải xem xét cái nguồn lực của ngân sách nhà nước.
Thế thì trong bối cảnh trong thời nay.
Thì theo cái phương án đưa ra là như vậy.
Có tính chất là cảnh báo.
Có tính chất là dự báo cái bối cảnh.
Những khó khăn đó để tạo một cái bước đầu.
Cho cái ngư dân yên tâm. Còn.
Để tiến hành và thực thi.
Cái chính sách, những biện pháp đó thì chúng ta.
Còn nghĩ còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố khác nữa.
Vâng, như ông vừa phân tích thì có lẽ là.
Để cái việc chính sách hỗ trợ.
Đến với ngư dân thì chúng ta cũng phải chờ đợi.
Vâng, và có lẽ là chúng ta cũng.
Cần phải giải quyết là từ gốc của vấn đề.
Đó là cái việc bình ổn giá xăng dầu cũng là một vấn đề.
Mà đang được dư luận rất quan tâm hiện nay.
Và như chúng tôi cũng đã nói ở phần đầu chương trình.
Thì bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay ạ.
Giá xăng dầu cũng đã được điều chỉnh giảm.
Hơn 3.000 đồng một lít. Tuy nhiên.
Thì trước mắt thì chúng ta.
Cũng cần phải có những cái chính sách.
Những cái công cụ điều tiết như thế nào.
Để cái giá xăng dầu được bình ổn.
Trong thời gian dài hơn.
Ta thấy là khi giá xăng dầu thế giới tăng cao.
Ấy thì rất nhiều.
Toàn dân, đặc biệt.
Những đại biểu Quốc hội cũng quan tâm vấn đề này.
Thì có những người yêu cầu là.
Phải giảm giá xăng dầu như chúng ta.
Làm những cái việc mà chúng ta phải xem xét.
Cái điều kiện thực tế.
Thì giá xăng dầu bất kỳ một quốc gia nó phụ thuộc vào hai yếu tố.
Yếu tố thứ nhất là yếu tố.
Giá xăng dầu thế giới. Yếu tố thứ hai.
Chính sách tài chính của mỗi quốc gia.
Chính sách tài chính của mỗi quốc gia là gì?
Thuế phí hay là ví dụ đối với chúng ta là.
Có quỹ bình ổn. Còn chúng ta thấy là.
Khi giá xăng dầu thế giới tăng cao là một sự bất khả kháng.
Cũng như khi mà anh đi.
Thì ít nhất anh phải.
Một cái giá vốn, giá mua vào.
Mà giá mua vào khi nó cao thì cái bất khả kháng.
Mà chỉ sử dụng công cụ khác.
Cho nên trong bối cảnh, trong tình hình hiện nay.
Mà khi giá xăng dầu thế giới.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi thì chính phủ.
Cũng như các cơ quan chức năng cũng rất quan tâm.
Và đồng thời cũng đã tìm mọi cái biện pháp.
Ta thấy là một trong những giải pháp.
Hết sức quan trọng là các công cụ thuế.
Chúng ta thấy là trong cái cơ cấu giá bán lẻ xăng dầu.
Thì thuế chiếm từ ba.
Thế thì trong cái thuế xăng dầu.
Thì có bốn lợi thế. Thứ nhất là.
Thuế nhập khẩu, thứ hai là VAT.
Thứ ba là thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thứ tư là thuế bảo vệ môi trường.
Thế thì đầu tiên là chính phủ đã giảm thuế bảo vệ môi trường.
Quốc hội thì bao giờ đã giảm thuế bảo vệ môi trường.
Và theo tôi biết được.
Tại thời điểm hiện nay đã giảm kịch kim.
Giảm đến sàn, có nghĩa là đối với xăng.
Thì là chỉ còn 1.000 đồng thôi.
Và đối với dầu thì cũng giảm như vậy.
Thế thì trong cái bối cảnh đó tình hình cũng đã.
Tạo điều kiện cho giảm.
Thế thì đặc biệt ví dụ thuế nhập khẩu.
Chúng ta thấy là thuế nhập khẩu thì chúng ta có.
Thuế tối hiệu quốc, ưu đãi tối hiệu quốc thì cơ quan.
Chức năng cũng như Chính phủ đã đề nghị Quốc hội là sẽ giảm từ bao nhiêu.
Từ 20% xuống 12.
Để làm sao để tạo.
Cái điều kiện cho cái nguồn cung nó đa dạng nguồn cung.
Chứ hiện nay theo cái hiệp định thương mại.
Tự do giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Thì cái thuế nhập khẩu xăng dầu nó là 12.
Cho nên chính là 8%.
Cho nên chính vì vậy tất cả.
Những cái cơ quan, các tập đoàn xã.
Xăng dầu đầu mối của chúng ta là tập trung mua.
Thị trường Hàn Quốc.
Cho nên nó làm cho cái cầu tăng.
Mà khi cầu tăng ấy mà cung không đáp ứng thì giá mua sẽ cao.
Chính vì vậy để đa.
Dạng hóa cái nguồn mua, nguồn cung.
Cũng như tạo điều kiện cho giảm giá.
Cái mua vào thì.
Đã quyết định là hạ giá đó, đấy là một cái giá.
Cái thứ hai nữa là.
Đối với thuế VAT thì thuế VAT nghị quyết.
Của Quốc hội là hiện nay.
Thuế VAT đối với hàng hóa thì có 3 mức.
Thuế suất mức thứ nhất là 0%.
Mức thứ hai là 5%, mức thứ ba.
Là 10% thì trong ba mức đó.
Thì ta giảm cái mức thuế suất 10%.
Nhưng đối với những loại hàng hóa.
Mà có đánh thuế tiêu thụ đặc biệt thì không được giảm.
Thì xăng dầu là một mặt hàng.
Hàng hóa bị đánh thuế tiêu thụ đặc biệt.
Cho nên không được giảm. Thì chính trong cái bối cảnh.
Mà giá xăng dầu thế giới đang tăng cao thì.
Cơ quan chức năng cũng đang đề nghị.
Xem xét là giảm cái thuế tiêu thụ.
VAT đồng thời cũng đang xem xét.
Thuế tiêu thụ đặc biệt, giảm thuế tiêu thụ đặc biệt. Vâng, được.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Chí Long với những phân tích rất cụ thể.
Và cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Rất mong là những cái giải pháp hỗ trợ sẽ sớm đến với ngư dân.
Và nhà nước sẽ tiếp tục có thêm.
Nhiều các cái công cụ và chính sách mới.
Trong việc bình ổn giá xăng dầu để mọi đối tượng.
Mọi ngành nghề có thể yên tâm.
Hoạt động sản xuất kinh doanh. Vâng ạ, một lần nữa xin được cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long.